Tháng 4, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử đối với bị cáo Trương Mỹ Lan và các đồng phạm. Trong phần tranh luận, hầu hết các bị cáo đều thừa nhận hành vi phạm tội như cáo buộc của Viện Kiểm sát. Tuy nhiên, các bị cáo đều cho rằng bản thân chỉ là người làm công ăn lương, làm theo chỉ đạo của cấp trên. Nhiều bị cáo còn khẳng định.

Xử lý đối với các sai phạm của SCB trong việc hợp thức hồ sơ cho vay, giải ngân 652 khoản vay, gây thiệt hại cho SCB hơn 344.000 tỷ đồng. Với sai phạm này, bị cáo Thắng bị Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt 3 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bào chữa cho bị cáo Thắng, luật sư không tranh luận về tội danh nhưng đề nghị hội đồng xét xử xem xét về cáo buộc thiếu trách nhiệm, buông lỏng quản lý, không ngăn chặn kịp thời để Trương Mỹ Lan rút tiền của SCB.
Theo luật sư, trong thời gian làm việc tại SCB, bị cáo phát hiện rất nhiều sai phạm nên đã làm hàng chục báo cáo tình hình hoạt động, nêu các kiến nghị để hội đồng quản trị.
Chỉ đạo các chi nhánh, phòng ban liên quan giám sát chặt chẽ nguồn vốn, nguồn trả nợ của khách hàng nhưng không được Hội đồng Quản trị SCB xem xét.
Ngoài ra, quá trình công tác bị cáo còn chủ động đề xuất phải xem xét lại tiến độ thực hiện một số dự án.
Bất động sản là tài sản đảm bảo cho các khoản vay để kịp thời phát hiện những sai sót trong ngân hàng.
Bị cáo còn có ý kiến văn bản báo cáo gửi.
Hội đồng quản trị xem xét định giá tài sản, giá trị tài sản thực tế nhưng không được xem xét.
Hoặc báo cáo về việc một số khoản vay có giá trị tài sản đảm bảo được định giá cao hơn thực tế.
Ban kiểm soát đề nghị xem xét định giá lại phù hợp, đề nghị khách hàng bổ sung tài sản đảm bảo.
Thậm chí từ tháng 2 năm 2022 khi bị phát hiện ung thư giai đoạn cuối phải nằm điều trị trong bệnh viện.
Nhưng bị cáo Thắng vẫn tiếp tục làm văn bản báo cáo những bất thường tại SCB với hội đồng quản trị.
Bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh Lan Chi, nguyên Phó Giám đốc phòng tái thẩm định Ngân hàng SCB.
Luật sư rằng bị cáo chỉ là người làm công, ăn lương.
Tuy nhiên, khi phát hiện thấy cấp trên chỉ đạo sai pháp luật, bị cáo đã phản đối, không đồng ý thực hiện.
Nên đã để xảy ra mâu thuẫn với cấp trên là bà Nguyễn Phương Hồng, hiện đã tử vong.
Theo luật sư, do nhận thức được việc làm sai trái cuối năm 2017.
Bị cáo Lan Chi đã 3 lần viết đơn xin nghỉ việc nhưng không được chấp thuận.
Để tạo áp lực, bị cáo đã chọn cách không ký tờ trình xin phép duyệt các hồ sơ vay trong 6 tháng.
Để gây áp lực cho cấp trên, buộc phải cho mình nghỉ việc.
Sau khi nghỉ việc, bị cáo Chiêm Minh Dũng, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Còn liên tục gọi điện thoại yêu cầu Lan Chi quay trở lại SCB để ký hợp thức hóa các hồ sơ khoản vay.
Mà trước đây không chịu ký.
Tuy nhiên, Lan Chi cương quyết không quay lại ký mà quyết định đổi số điện thoại khác.
Luật sư dẫn chứng đây là một tình tiết đặc biệt quan trọng.
Thể hiện thái độ bị cáo không đồng ý với chỉ đạo của cấp trên.
Đồng thời luật sư mong hội đồng xét xử lưu tâm khi xem xét trách nhiệm hình sự đối với bị cáo Chi.
Sáng ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục phiên xét xử vụ án xảy ra.
Tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp, gọi tắt là Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB. Đây là ngày xét xử thứ 10.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh thực hiện quyền công tố bắt đầu phần luận tội.
Đối với 86 bị cáo trong vụ án.
Theo đó, hành vi phạm tội của bị cáo Trương Mỹ Lan, cựu chủ tịch Tập đoàn Vạn Thịnh Pháp.
Và các bị cáo đã xâm phạm hoạt động đúng đắn của cơ quan tổ chức, làm mất niềm tin của nhân dân.
Quá trình điều tra vụ án cũng đã làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Từ ngày bắt đầu diễn ra phiên xử, ngày 5 tháng 3, bị cáo Trương Mỹ Lan liên tục phủ nhận.
Hành vi phạm tội mà cáo trạng cáo buộc.
Trong khi đó, nhóm lãnh đạo cán bộ SCB là những người am hiểu pháp luật.
Giỏi chuyên môn thừa nhận tiếp tay cho bị cáo Trương Mỹ Lan rút ruột ngân hàng.
Tổng thiệt hại được xác định là 498.000 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh nêu quan điểm bị cáo Lan phạm tội nhiều lần, phạm tội có tổ chức.
Bằng nhiều thủ đoạn tinh vi, chiếm đoạt và gây thiệt hại số tiền đặc biệt lớn cho nhà nước.
Đây là các tình tiết tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Ngoài ra, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân còn cho rằng bị cáo Lan không hề ăn năn.
Còn đổ lỗi cho nhân viên dưới quyền và các bị cáo khác ở SCB.
Do đó cần nghiêm trị tương xứng đối với hành vi phạm tội.
Vị đại diện nhận định đến trước thời điểm tái cơ cấu SCB ngày 1.
Bị cáo Trương Mỹ Lan đã sở hữu trên 80% cổ phần của SCB.
Thông qua Công ty Cổ phần Tài chính Việt Vĩnh Phú và các cổ đông khác đứng tên thay.
Đến năm 2018, tỷ lệ cổ phần SCB mà bị cáo Lan nắm là hơn 91.
Với quyền lực cổ đông, bị cáo Lan dễ dàng điều hành tuyệt đối mọi hoạt động của SCB.
Ngay từ khi hợp nhất đến khi khởi tố vụ án.
Nhìn lại những tình tiết nổi bật trước khi Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị án đối với bị cáo Trương Mỹ Lan.
Trong những ngày xét hỏi vừa qua, cũng giống như tại cơ quan điều tra, bị cáo Trương Mỹ Lan không nhận tội.
Theo cáo buộc, sau khi hợp nhất ba ngân hàng thành Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn.
Ngân hàng SCB bà Trương Mỹ Lan nắm giữ 91,5% cổ phần.
Nằm trong tay SCB, bà Trương Mỹ Lan đã thao túng toàn bộ hoạt động của ngân hàng này.
Sử dụng SCB như một công cụ tài chính, huy động tiền gửi và vốn từ các nguồn khác.
Sau đó chỉ đạo rút tiền bằng cách tạo lập các khoản vay khống phục vụ cho mục đích cá nhân.
Trong vòng 10 năm, từ 2012 đến ngày 7 tháng 10 năm 2022, bà Trương Mỹ Lan gây thiệt hại cho SCB 498.000 tỷ đồng.
Trong khi các bị cáo nguyên là cán bộ, nhân viên của ngân hàng SCB, tập đoàn Vạn Thịnh Phát.
Và ngay cả bị cáo Chu Lập Cơ, chồng của bà Trương Mỹ Lan và cháu gái Trương Huệ Vân.
Đều thừa nhận hành vi phạm tội và khai làm theo chỉ đạo của bị cáo Trương Mỹ Lan.
Thì bà Lan vẫn một mực không nhận.
Tại phiên tòa, bị cáo Trương Mỹ Lan phủ nhận cáo buộc của Viện Kiểm sát.
Bà Lan cho rằng bản thân chỉ nắm giữ 4,9% cổ phần SCB.
Hai người con gái mỗi người 5% và 30% là của cổ đông nước ngoài. Các bạn bè ở Việt Nam nắm 30%.
Khi chủ tọa đặt câu hỏi, tất cả những người có cổ phần tại SCB đều khai là đứng tên dùm bị cáo.
Bị cáo giải thích gì về điều này?
Bà Lan khai bạn bè của bị cáo là Việt kiều Canada, Úc.
Theo quy định không được đứng tên mua cổ phần.
Nên phải tìm người Việt Nam đứng tên giúp.
Trước lời khai này của bị cáo, chủ tọa đặt câu hỏi.
Bị cáo nghĩ gì về việc cả chủ tịch hội đồng quản trị, tổng giám đốc?
Lãnh đạo, cán bộ của SCB và Tập đoàn Vạn Thịnh Phát đều khai làm theo chỉ đạo của bị cáo.
Ngay cả các bị cáo của đoàn thanh tra Ngân hàng Nhà nước đều khai trình độ quản trị của các lãnh đạo SCB là rất yếu.
Không theo quy định của Ngân hàng Nhà nước, phải làm theo chỉ đạo của Trương Mỹ Lan.
Bị cáo Trương Mỹ Lan vẫn khẳng định mình không có nghiệp vụ ngân hàng.
Không hề điều chỉnh, chỉ đạo gì về hoạt động của ngân hàng SCB.
Về cáo buộc đưa người thân tín vào SCB nắm giữ các chức vụ quan trọng.
Bà Lan khẳng định những người ở SCB không phải thân tín của mình.
Dù không nhận tội nhưng bị cáo Trương Mỹ Lan đề nghị dùng tài sản là bất động sản công ty của mình.
Gồm bất động sản, dự án, cổ phần tại những công ty thuộc Tập đoàn Vạn Thịnh Phát để khắc phục hậu quả.
Trong đó có tòa nhà Capitol Palace và khách sạn.
Daewoo đều ở quận Ba Đình, Hà Nội. Tuy nhiên, bà Lan lại xin giữ lại căn biệt thự cổ.
Ở 112 Võ Văn Tần, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh vì lý do bảo tồn di tích lịch sử và văn hóa cho Việt Nam.
Bị cáo Đỗ Thị Nhàn, cựu Cục trưởng Cục Thanh tra Giám sát Ngân hàng 2 thuộc Ngân hàng Nhà nước.
Được cử làm trưởng đoàn thanh tra SCB.
Quá trình đó bà Nhàn và thuộc cấp phát hiện hàng loạt những sai phạm tại SCB.
Biết sự việc bại lộ, bà Trương Mỹ Lan đã cho Võ Tấn Hoàng Văn.
Nguyên Tổng Giám đốc và Đinh Văn Thành, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng SCB.
Hiện đã bỏ trốn 4 lần tới gặp bà Nhàn để lót tay 5,2 triệu đô la, tương đương 130 tỷ đồng.
Bị cáo Võ Tấn Hoàng Văn thừa nhận có 4 lần đưa tiền cho bà Nhàn.
Trong đó, lần thứ ba khi tới bà Nhàn không có nhà nên đã cho Văn mật khẩu cửa nhà để đưa tiền hối lộ vào bên trong.
Theo cáo buộc, giữa tháng 3 năm 2018, Thành và Văn lên phòng làm việc của bà Nhàn.
Ở trụ sở cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Đưa cho bà này một túi quả cherry và một túi đựng 200.000 đô la, sau đó bà Nhàn mang số tiền này về nhà cất.
Tiếp đó, từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2018, Văn và lái xe đã mang thùng xốp đến nhà riêng của bà Nhàn.
Trong đó, một lần thùng đựng 1 triệu đô la, hai lần khác mỗi thùng 2 triệu đô la.
Tại tòa, Văn khai khi mang những thùng xốp tới nhà bà Nhàn.
Bị cáo nghĩ đó là trái cây, sau này mới biết đó là những thùng chứa tiền.
Và do được đóng gói kỹ nên bị cáo không biết trong đó có bao nhiêu.
Bị cáo Nguyễn Văn Hưng, cựu phó chánh thanh tra phụ trách cơ quan thanh tra giám sát ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng được SCB biếu 390.000 đô la.
Các cán bộ khác trong hai tổ thanh tra đều nhận được quà từ bà Trương Mỹ Lan.
Người ít nhất là 1.000 đô la và 20 triệu đồng, người nhiều nhất là 20.000 đô la và 210 triệu đồng.
Dù thực trạng tài chính của SCB rất nghiêm trọng, lẽ ra phải đưa vào diện kiểm soát đặc biệt.
Chuyển cơ quan chức năng xem xét xử lý.
Nhưng sau khi nhận tiền, bà Nhàn và ông Hưng và các thành viên hai tổ thanh tra đã bao che sai phạm.
Thừa nhận hành vi nhận hối lộ 5,2 triệu đô la của lãnh đạo SCB.
Nhưng bà Nhàn lại khai khi Văn đưa tiền bà từ chối không nhận.
Nhưng vì Văn nói đừng làm khó Văn và tự làm khó bản thân nên bị cáo buộc phải nhận.
Về việc bỏ qua cho SCB, bà Nhàn khai làm theo chỉ đạo của ông Nguyễn Văn Hưng.
Trong khi đó, ông Hưng khẳng định mình không chỉ đạo thuộc cấp.
Nhưng ông Hưng thừa nhận cáo trạng truy tố là đúng và có.
Nhiều lần nhận tiền quà của ngân hàng SCB vào những dịp lễ Tết.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.